Trải qua chặng đường 70 năm hình thành và phát triển, Hội Nhà báo Việt Nam đã và đang ngày càng khẳng định vai trò của mình.
Tuy nhiên, những thách thức của truyền thông số và sức kết nối của mạng xã hội trong tình hình mới đang đặt ra bài toán với giới báo chí. Ngày 21 tháng 4 năm 1950 là mốc thời gian lịch sử của giới báo chí Việt Nam. Khi
Những người làm báo chính thức có một tổ chức chính trị xã hội và nghề nghiệp của mình. 70 năm qua, trải qua 10 kỳ đại hội, Hội Nhà báo Việt Nam đã thực sự.
Phần đắc lực vào sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc và giờ đây trong giai đoạn phát triển mới của đất nước, của đời sống báo chí. Với sự quyết liệt, kịp thời và hiệu quả trong chỉ đạo, điều hành.
Hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam đã ngày càng khẳng định được vai trò là mái nhà chung của các hội viên nhà báo.
Đến nay, cả nước có trên 24.000 hội viên sinh hoạt tại 63 hội nhà báo các tỉnh, thành phố.
Tuy nhiên, trong tình hình mới hiện nay, Hội Nhà báo nói riêng và giới báo chí nói chung cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Cũng như những tồn tại.
Cần phải thay đổi.
Ngày 8 tháng 4 năm 2020, Ban Bí thư đã ra chỉ thị số 43 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam trong tình hình mới.
Đây là kim chỉ nam cho hoạt động tới đây của hội sau chặng đường 7 thập kỷ.
Vâng, thưa quý vị khán giả, cách đây 70 năm, vào ngày 21 tháng 4 năm 1950, Hội Nhà báo Việt Nam đã chính thức được thành lập.
Và trải qua một chặng đường dài đầy vẻ vang.
Thì đội ngũ những người làm báo đã và đang nỗ lực mọi ngày trên mặt trận tư tưởng để đưa đến cho độc giả những thông tin nhanh chóng, chính xác và đầy đủ.
Trong tình hình mới hiện nay thì chúng ta cũng đang gặp rất nhiều những khó khăn cho những người làm báo nói chung và Hội Nhà báo Việt Nam nói riêng.
Sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Đó là ông Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam để cùng tìm hiểu rõ hơn.
Xin mời quý vị khán giả.
Xin chân thành cảm ơn ông Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, trải qua chặng đường 70 năm lịch sử, Hội Nhà báo Việt Nam đã hoàn thành tốt vai trò của mình.
Vậy thì theo ông là thành quả của 70 năm lịch sử đó có ý nghĩa như thế nào đối với thế hệ làm báo hôm nay?
Tôi nghĩ là điều sâu sắc nhất và thiêng liêng nhất trong cái truyền thống vẻ vang của Hội Nhà báo Việt Nam trong 7 thập kỷ qua.
Chính là tinh thần tiên phong, tinh thần cống hiến của những người.
Làm báo cách mạng trong các cuộc kháng chiến trước đây cũng như là trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam ngày hôm nay.
Thì chúng ta thấy những người làm báo luôn luôn ở trên tuyến đầu của những nhiệm vụ cách mạng quan trọng nhất, nóng bỏng nhất và khó khăn nhất.
Cái tinh thần cống hiến đó luôn luôn được ngời sáng và được các thế hệ người làm báo Việt Nam ngày hôm nay tiếp tục phát huy.
Ngay trong những ngày này.
Chúng ta thấy là cả nước của chúng ta đang dồn sức để chống dịch Covid-19.
Thì báo chí tiếp tục cùng với công an, quân đội và lực lượng y tế trên tuyến đầu chống dịch.
Và các nhà báo của chúng ta thật sự là xuất sắc.
Những cái thước phim, những cái hình ảnh, những cái tư liệu quý mà các nhà báo của chúng ta từ các tâm dịch, từ các bệnh viện, từ các khu cách ly tập trung và cả ở các miền biên giới.
Mang đến cho công chúng thật sự cho thấy một hình ảnh một đất nước đang.
Đồng lòng, một đất nước đang đoàn kết và dốc sức để chống dịch.
Trong tình hình mới hiện nay thì theo ông là thách thức đối với những người làm báo nói chung và hội nhà báo nói riêng là gì?
Tôi nghĩ là chúng ta đang sống trong cái thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Và đối với báo chí thì cái thách thức lớn nhất, nóng bỏng nhất hiện nay chính là thách thức từ truyền thông xã hội và mạng xã hội.
Mạng xã hội và báo chí, nhiều người đặt vấn đề là đó là nên là đối lập hay nên là tương tác.
Tôi nghĩ là mạng xã hội đã trở thành một cái phương tiện thiết yếu đối với đời sống xã hội ngày hôm nay, trong đó có cả giới báo chí.
Cho nên báo chí cần phải tương tác với mạng xã hội.
Nhưng mà chúng ta tương tác như thế nào?
Làm sao cho báo chí không bị mạng xã hội dẫn dắt, báo chí không bị mạng xã hội chi phối và lấn át.
Tôi nghĩ rằng đây là một vấn đề rất nóng hiện nay mà giới báo chí không phải chỉ ở nước ta mà cả thế giới đang phải đối mặt và phải vượt qua.
Một cái thách thức thứ hai mà tôi thấy.
Cũng nóng bỏng, đó là vấn đề kinh tế báo chí.
Vấn đề kinh tế báo chí là một vấn đề có tính lâu dài, nhưng mà vào thời điểm này là thật sự là thách thức.
Các nhà báo, các cơ quan báo chí của chúng ta đang tìm mọi cách để vượt qua.
Nhưng rất cần sự hỗ trợ của các cơ quan chính phủ để làm sao có một cơ chế, một chính sách phù hợp để hỗ trợ báo chí.
Mới đây, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 43 tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam trong tình hình mới.
Vậy thì theo ông, điểm nhấn của chỉ thị lần này là gì? Đặc biệt là đối với những người làm báo nói chung và đối với hội nói riêng.
Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước đón nhận với một cái niềm phấn khởi cái chỉ thị 43 của Ban Bí thư Trung ương.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam.
Tôi nghĩ đây là một văn bản hết sức là quan trọng, không chỉ đối với Hội Nhà báo Việt Nam và còn đối với giới báo chí cả nước.
Điều này nó thể hiện cái sự đánh giá cao của Đảng và Nhà nước chúng ta đối với vai trò và đối với cống hiến của giới báo chí, nhưng đồng thời cũng thể hiện niềm tin của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của nhân dân đối với báo chí.
Và về phía những người làm báo thì Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước thì nhận thức được ngày càng rõ hơn cái trách nhiệm của mình đối với đất nước và đối với nhân dân.
Tôi nghĩ là đối với người làm báo thì quan trọng nhất là có ba việc.
Một là phải nâng cao cái bản lĩnh chính trị.
Thứ hai là phải nâng cao cái trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ để chúng ta đủ sức tác nghiệp một cách vững chắc ở trong cái thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Thứ ba, đặc biệt tôi muốn nhấn mạnh là báo chí phải nêu cao cái đạo đức nghề nghiệp.
Chúng ta không thể thắng được mạng xã hội bằng tốc độ đưa tin, bởi vì mạng xã hội vượt trội báo chí về tốc độ đưa tin và sự liên kết, sự kết nối.
Nhưng mà báo chí sẽ vượt trội mạng xã hội bằng tính chuẩn mực, tinh thần trách nhiệm của những người làm báo.
Đó là đội ngũ những người làm báo cách mạng.
Chúng ta xây dựng một nền báo chí giàu tính chiến đấu, nhân văn vì lợi ích của đất nước và nhân dân.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trạng đường 7 thập kỷ qua của Hội Nhà báo Việt Nam có ý nghĩa quan trọng đối với thế hệ những người làm báo.
Thách thức hay cơ hội luôn đồng hành với báo chí trong mọi hành trình cách mạng.
Tuy nhiên, với chỉ thị số 43 của Ban Bí thư, kim chỉ nam cho những người làm báo trong tình hình mới.
Được ban hành đúng thời điểm này càng có giá trị hơn với những người làm báo, những chiến sĩ cách mạng trên mặt trận tư tưởng.
Tuy nhiên, dù thời đại nào, giai đoạn nào, dưới sự lãnh đạo của Đảng, những người làm báo nói chung và Hội Nhà báo nói riêng.
Sẽ luôn sát cánh, đồng hành cùng với dân tộc, góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.